Vẫn chưa thể thu hồi được 3 dự án có liên quan đến ông Phan Văn Anh Vũ, tức Vũ Nhôm.
Đó là một trong những nội dung trả lời báo chí tại buổi họp báo 6 tháng đầu năm.
Được Ubnd tp Đà Nẵng tổ chức vào sáng nay.
Tại buổi họp báo, nhiều vấn đề nóng đã được các cơ quan báo chí quan tâm đặt câu hỏi.
Đặc biệt là chủ trương thu hồi 48 dự án ven biển.
Trong đó có 3 dự án của ông Phan Văn Anh Vũ, tức Vũ Nhôm.
Đã không được đưa ra để thông qua tại kỳ họp thứ 7 Hội đồng Nhân dân Đà Nẵng vừa qua.
Lãnh đạo Sở Tài nguyên Môi trường thành phố Đà Nẵng thừa nhận nguyên nhân là do chưa kịp điều chỉnh quy hoạch.
Cũng tại họp báo, trả lời câu hỏi phóng viên về tình trạng dự án.
Làng đại học treo 20 năm.
Và dự án di rời ga đường sắt treo 15 năm.
Lãnh đạo Sở Xây dựng cho biết mặc dù các công tác triển khai dự án cần thiết đã hoàn tất.
Tuy nhiên, do khó khăn về nguồn vốn và nhiều bất cập liên quan đến xây dựng trái phép.
Đền bù giải tỏa nên việc triển khai dự án đang gặp không ít khó khăn.